Sau khi xuất hiện vệt nước đỏ tại cảng Sơn Dương vào ngày 17 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video clip quay cảnh một cống nước xả thải màu đỏ và cho rằng đó là cống xả thải của Formosa.
Sau khi nắm bắt được thông tin, các cơ quan chức năng đã xuống hiện trường để kiểm tra và lấy mẫu đi phân tích, đánh giá chất lượng nước biển.
Qua kiểm nghiệm cho thấy đến nay, chất lượng nước thải đầu ra của Formosa vẫn nằm trong giới hạn cho phép của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong quá trình kiểm tra, giám sát hệ thống xử lý nước thải tại Formosa không thấy có cống xả thải nào như trên hình.
Vì hiện tại toàn bộ nước thải của Formosa đã được gom về một mối để xử lý và thải ra biển một điểm duy nhất.
Ngoài ra, theo kết quả khảo sát của các cơ quan chức năng, qua kiểm tra thực tế hệ thống xử lý nước thải, xả thải của Formosa Hà Tĩnh không phát hiện cống xả thải nào giống như đã lan truyền trên mạng.
Đối với việc thoát nước mưa, nước mặt, Formosa có 3 hệ thống mương thoát ở 3 khu vực của nhà máy.
Đối chiếu với kích cỡ của cống xả nước thải màu đỏ lan truyền trên mạng là không phù hợp.